Xin kính chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của vùng hội tụ gió lên đến 5.000 m hoạt động mạnh dần.
Nên tại vùng núi Bắc Bộ từ đêm qua và sáng nay đã có mưa rào và rông diện rải rác.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Lượng mưa tính từ 19 h ngày 22 tháng 8 đến 8 h ngày 23 tháng 8 có nơi trên 50 mm như.
Can Hồ 2 Lai Châu 72,8 mm, Nậm Chảy Lào Cai 59,8 mm, Cốc Bàng Cao Bằng 171.
Và Thái An, Hà Giang 122.
Trong ngày hôm nay, mưa tiếp tục lan dần xuống vùng Trung Du và đồng bằng ven biển Bắc Bộ.
Xuất hiện mưa vừa mưa to và rông, cục bộ có mưa rất to.
với lượng mưa từ 50 một trăm linh mm, có nơi trên 200 mm.
Đề phòng lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Cùng với mưa gia tăng thì nền nhiệt độ cũng giảm, cao nhất trong ngày mai giao động trong khoảng 24.
Ba mươi một độ, có nơi cao hơn, thời tiết mát mẻ.
Đối với các tỉnh miền Trung.
Từ ngày mai, khu vực nắng nóng có phần thu hẹp và xuất hiện tập trung.
Dọc theo các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa.
Với nhiệt độ cao nhất là 35 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Chiều tối có mưa rông vài nơi.
Ninh Thuận và Bình Thuận, nhiệt độ không vượt quá ngưỡng 35 độ.
Riêng các tỉnh Thanh Hóa đến Nghệ An, đêm nay đến đêm mai.
Vẫn có mưa vừa và rông nên nền nhiệt độ thấp hơn cả.
Và giao động ở ngưỡng 31 ba mươi ba độ.
Quý vị cần đề phòng.
Với lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do tác động của gió mùa Tây Nam cường độ trung bình.
Nên có mưa rào và rông rải rác vào chiều tối.
Trong cơn dông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên.
Từ 28 đến 31 độ, khu vực Nam Bộ từ 31 đến 34.
Trên hầu khắp khu vực Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Làm giảm tầm nhìn xa xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam ở mức trung bình.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Lần lượt là 26 ba mươi ba độ và 25 ba mươi một độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Có mưa vừa mưa to và rải rác có rông, gió nhẹ.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.